Tuyên Quang có hơn 233.000 hecta rừng tự nhiên với nhiều loài động vật quý hiếm sinh sống.
Rừng ở Tuyên Quang thì hiện có 88 loài thú, trong đó có 18 loài nằm trong sách đỏ Việt Nam và 15 loài nằm trong sách đỏ của thế giới.
Để bảo vệ động vật hoang dã thì các cơ quan chức năng tỉnh đã siết chặt công tác quản lý, hạn chế tình trạng săn bắt, vận chuyển trái phép.
Cũng như là đã lập các chốt bảo vệ tại các cửa rừng ở huyện Lâm Bình, Na Hàng và Chiêm Hóa.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 44 cơ sở được cấp giấy chứng nhận nuôi nhốt động vật rừng hoang dã với hơn 14 cá thể.
Các cơ sở chủ yếu nuôi hươu sao, nhím, lợn rừng, cầy vòi, hương, rắn.
Các cơ sở nuôi nhốt đã được thẩm định và cấp phép hoạt động theo đúng quy định của pháp luật và đều được kiểm tra giám sát thường xuyên.
Điều kiện nuôi nhốt về chuồng trại, về pháp luật thì là có chẳng hạn như là giấy phép chăn thả động vật hoang dã và các cái điều kiện để giấy tờ thủ tục để vận chuyển và mua bán động vật hoang dã thì phải đảm bảo và biên bản kiểm tra động vật hoang dã trước khi vận chuyển.
Để nâng cao ý thức của các tổ chức cá nhân trong việc bảo vệ động vật rừng hoang dã.
Lực lượng kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang thường xuyên tổ chức tuần tra, kiểm tra tại các khu rừng đặc dụng.
Tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục rộng rãi đến quần chúng nhân dân tại các khu bảo tồn thiên nhiên.
Ngoài ra thì phối hợp.
Với các tổ chức trong và ngoài nước để kêu gọi các nguồn vốn đầu tư.
Phục vụ cho công tác quản lý bảo tồn các loài đặc hữu trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đối với các cơ sở nuôi nhốt động vật hoang dã của các hộ gia đình.
Theo quy định của.
Của pháp luật được phép nuôi.
Thì tổ chức quản lý, kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Không để các hộ gia đình lợi dụng vào các hồ sơ hợp pháp.
Để hợp thức hóa các cái động vật hoang dã săn bắt trái phép ở trên địa bàn.
Từ năm 2019 đến nay, các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh.
Đã điều tra phát hiện 3 vụ vi phạm quy định về bảo vệ động vật rừng.
Thu giữ gần 42 kg động vật hoang dã liên quan đến việc vận chuyển buôn bán trái phép.
Thả 38 cá thể động vật hoang dã về tự nhiên.